Xin kính chào quý vị khán giả, ngay sau đây sẽ là các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Một vụ án mạng vừa xảy ra tại Bà Rịa Vũng Tàu, nghi phạm là Phạm Minh Út, tạm trú tại phường 11 thành phố Vũng Tàu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu tạm giữ hình sự để điều tra về hành vi giết người.
Nạn nhân là một chủ quán cà phê ở phường 10 thành phố Vũng Tàu, được phát hiện tử vong trong nhà.
Khẩn trương điều tra, lực lượng công an bắt được nghi phạm Phạm Minh Út đến massage tại quán của nạn nhân.
Nhưng không có tiền trả nên Út đã bóp cổ nạn nhân đến chết.
Sau đó lấy trộm điện thoại của nạn nhân cùng 1.400.000 đồng và rời khỏi hiện trường.
Do cần tiền tiêu xài và trả nợ, Lê Quang Mỹ, trú tại quận Sơn Trà đã đưa ra thông tin gian dối.
Là mình kinh doanh các mặt hàng tiêu dùng để nạn nhân tin tưởng đặt mua hàng và chiếm đoạt luôn số tiền đặt hàng.
Đối tượng vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tp Đà Nẵng khởi tố và bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, một bị hại trú tại tỉnh Bắc Giang có đặt mua của Mỹ 3.550 thùng bia trị giá 680 triệu đồng.
Ngày 25 tháng 7, nữ bị hại nhận được hình ảnh lô hàng qua tin nhắn gia lô do Mỹ gửi.
Nên đã chuyển hết số tiền 680 triệu đồng.
Sau nhiều ngày không nhận được hàng, nạn nhân đã trình báo tới cơ quan công an.
Và qua đấu tranh, Mỹ thừa nhận về hành vi phạm tội của mình.
cơ quan cảnh sát điều tra
Điều tra công an thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang vừa khởi tố và ra lệnh tạm giam đối với Võ Quốc Bảo.
Trú tại thị xã Điện Tịnh Biên về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Sau một thời gian theo dõi vào tối ngày 1 tháng 4, trong lúc Bảo đang nhận tiền góp của người vay tại nhà trọ.
Thì lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện tạm giữ trên 100 triệu đồng cùng nhiều tăng vật liên quan.
Lực lượng công an xác định khoảng từ năm 2020 đến ngày bị bắt.
Bảo đã cho nhiều người trên địa bàn thị xã Tịnh Biên vay tiền góp mỗi lần.
Bằng hình thức trả góp theo ngày.
Với lãi suất cho vay từ 10% cho đến 35% một tháng.
Thì đến nay xác định Bảo đã cho 53 người vay tiền và thu lợi bất chính trên 300 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho biết.
Đang tạm giữ ba đối tượng để điều tra về hành vi cất giấu trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 3 giờ 30 phút dạng sáng ngày 17 tháng 4.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh phối hợp với công an huyện Long Hồ.
Bắt quả tăng nhóm thanh niên gồm 11 nam và 5 nữ đang tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại căn nhà thuộc khóm 6 thị trấn Long Hồ, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm nhiều bịch ni lông bên trong có chứa chất bột màu xám.
Và tinh thể màu trắng nghi là chất ma túy và một số dụng cụ dùng để sử dụng ma túy.
Qua test nhanh, các thanh niên trên đều dương tính với chất ma túy.
Còn tại Quảng Ngãi, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi đã thực hiện lệnh khởi tố.
Và bắt nhóm đối tượng có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép vũ khí quân dụng.
Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Văn Cảnh, Lê Đặng Đình Hoàn, Hồ Đăng Trường và Nguyễn Tiến Mạnh.
Về tội sử dụng trái phép vũ khí quân dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Trước đó, Lê Đặng Đình Đoàn lên mạng mua khẩu súng và được các đối tượng trên thay phiên mượn và cất giấu.
Trong một lần mâu thuẫn nhóm thanh niên khác, Nguyễn Tiến Mạnh đã mang súng đến quán karaoke khác bắn thị uy.
Nhưng đã bị nhóm thanh niên kia truy đuổi ngược lại.
Công an huyện Bình Sơn đã khẩn trương điều tra và làm rõ nhóm đối tượng trên sử dụng và tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Thưa quý vị, trong thời gian qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát trên đường phố.
Công an tp Hà Nội đã phát hiện nhiều thanh niên ra đường mang theo công cụ hỗ trợ.
Thậm chí là cả vũ khí nguy hiểm như súng, đạn với lý do phòng thân.
Hành vi của các đối tượng đã cho thấy tính chất manh động và là hồi chuông cảnh báo.
Về việc sử dụng vũ khí thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật trong thời gian qua.
Clip ghi lại cảnh đối tượng mang theo ma túy bị tổ công tác 141 I5 công an thành phố Hà Nội phát hiện.
Tuy nhiên, không chấp hành theo yêu cầu của lực lượng chức năng, người này còn có hành vi chống đối và nổ súng.
Ngay sau đó, tổ công tác thu giữ trên tay đối tượng một khẩu súng ngắn bằng kim loại.
Kiểm tra hộp tiếp đạn của súng có 5 viên.
Ngoài ra còn phát hiện 4 viên đạn và một vỏ đạn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội đã tạm giữ hình sự Nguyễn Bình Minh.
Sinh năm 1978 ở phường Tương Mai, Hoàng Mai, Hà Nội để điều tra về hành vi tàng trữ súng đạn và ma túy.

cơ quan anh my báo chí giải quyết sự vấn đề hai non was only a leftovers event eben ridgewater district cer
Chúng tôi thấy rằng hầu hết các đối tượng mà có sử dụng vũ khí nóng và tấn công đối với lại lực lượng thực hiện thực thi công vụ.
Thì nó sẽ liên quan đến những cái tội phạm được xác định là rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Cái thứ hai nữa là cũng có thể đánh giá là tính khí của nhóm những cái đối tượng này là những cái đối tượng mà có tiền án tiền sự.
Hoặc là có nghề nghiệp không ổn định, hoặc tham gia vào các cái tệ nạn ở trong xã hội.
Cho vậy mà nó sẽ dẫn đến những cái tình huống mà các đối tượng là sẽ tấn công lại đối lại lực lượng cán bộ chiến sĩ.
Mà hầu hết là liên quan đến những loại tội danh rất là nguy hiểm.
Thời gian vừa qua cũng xuất hiện nhiều vụ việc mà các đối tượng vi phạm pháp luật sử dụng vũ khí nóng là súng.
Để đe dọa và tiến hành các hành vi phạm tội.
Đáng chú ý là tình trạng các nhóm đối tượng, nhóm thanh thiếu niên sử dụng hung khí tự chế như dao, kiếm, mã tấu.
Để đâm chém giải quyết mâu thuẫn, gây dối trật tự công cộng, chống người thi hành công vụ, gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Một trong những biện pháp mà chúng tôi cho rằng để có thể tăng cường thêm về các hoạt động phòng ngừa về tội phạm.
Thì vẫn là xuất phát từ cái nhận thức của quần chúng nhân dân, đặc biệt là trong các hoạt động về công tác xã hội.
Vấn đề thứ hai nữa là các đơn vị chuyên môn sẽ phải tăng cường các hoạt động tuần tra và kiểm soát, rà soát các di biến động.
Rồi là chúng ta có những cái cách thức để tiến hành quản lý về con người, phát hiện ra các hành vi phạm tội và tiến hành kịp thời xử lý.
Hiện nay, Bộ Công an vừa hoàn tất dự thảo luật quản lý sử dụng vũ khí, vật liệu nổ và công cụ hỗ trợ sửa đổi.
Để lấy ý kiến đóng góp của các cơ quan, tổ chức và cá nhân.
Tới đây, nếu luật được thông qua đưa vào cuộc sống sẽ là hành lang pháp lý vững chắc trong công tác quản lý nhà nước.
Vào phòng ngừa, đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về lĩnh vực này.
Một tụ điểm đá gà ăn tiền vừa bị công an tỉnh Cà Mau triệt phá và phát hiện nhiều đối tượng đang tham gia.
Tại khu đất chống thuộc khu vực ấp Rạch Bào, xã Khánh Bình, huyện Trần Văn Thời.
Có 5 đối tượng bị bắt quả tang có liên quan đến hành vi đá gà ăn tiền.
Lực lượng làm nhiệm vụ tạm giữ tại sân 4 con gà đá độ, hai cặp cửa sắt, một cân đồng hồ, 5 điện thoại di động.
Và thu giữ hơn 13 triệu đồng tiền mặt cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nhiều tuần nay thời tiết ở nhiều địa phương ở Khánh Hòa đang trong thời điểm nắng nóng kéo dài.
Nguy cơ xảy ra các đám cháy cỏ cháy rừng ở mức rất cao.
Đặc biệt là với địa bàn miền núi, thói quen đốt nương làm rẫy của một bộ phận người dân.
Đã khiến cho nguy cơ cháy rừng tiềm ẩn nhiều phức tạp.
Và trước tình hình đó, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Và công an các địa phương trong tỉnh.
Đã chủ động phối hợp với lực lượng kiểm lâm, các đơn vị chủ rừng.
Tăng cường các biện pháp phòng chống cháy rừng, đặc biệt là đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Nhằm nâng cao ý thức của người dân, nhằm hạn chế các nguy cơ cháy rừng xảy ra.
Và sau đây sẽ là ghi nhận tại địa bàn huyện Khánh Vĩnh.
Một trong những địa phương có diện tích rừng lớn nhất trên địa bàn tỉnh.
Ngày 6 tháng 4, tại khu vực rừng trồng thuộc quản lý của công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên lâm sản Khánh Hòa.
Ở xã Khánh Thượng, huyện Khánh Vĩnh xảy ra vụ cháy cỏ bụi.
Rất may, công ty đã huy động lực lượng dập tắt đám cháy kịp thời.
Nên không gây cháy lan vào khu vực rừng trồng.
Còn đây là hình ảnh vụ cháy xảy ra tại khu vực rừng trồng giáp danh.
Giữa xã Diên Thọ, huyện Diên Khánh và xã Sông Cầu, huyện Khánh Vĩnh.
Cũng trong ngày 6 tháng 4.
Hàng trăm người đã được huyện Khánh Vĩnh huy động để đến hỗ trợ chữa cháy.
Vụ cháy đã gây thiệt hại hàng chục hecta cây trồng của người dân. Trưa thứ Bảy là lúc 1 giờ là đài sẽ báo là.
hàng trăm người đã được huyện khánh vĩnh huy động để đến hỗ trợ chữa cháy
Thời gian qua, do nắng nóng kéo dài trên diện rộng.
Đã làm các thảm thực vật tại các cánh rừng rơi vào tình trạng chết khô.
Chỉ cần một tàn lửa nhỏ là có thể gây cháy bất cứ lúc nào.
Bên cạnh điều kiện khắc nghiệt của thời tiết.
Thì thói quen đốt nương làm rẫy, đốt thực bì của một bộ phận người dân.
Là yếu tố khiến nguy cơ cháy rừng càng trở nên phức tạp.
Để chủ động phòng chống cháy rừng từ đầu năm.
Công an huyện phối hợp với hạt kiểm lâm huyện Khánh Vĩnh.
Đã tham mưu cho Ủy ban nhân dân huyện.
Ban hành kế hoạch phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đồng thời chủ động phối hợp với lực lượng kiểm lâm và các đơn vị chủ rừng.
Triển khai các biện pháp cũng như phương án phòng cháy chữa cháy cần thiết.
Ngay từ đầu mùa khô.
Trong đó tập trung kiểm tra hiện trạng các cánh rừng.
Giả soát lại các khu vực có nguy cơ cháy cao.
Từ đó tổ chức lực lượng thường trực.
Canh gác tại các tháp canh trong những ngày cao điểm.
Từ đầu năm đến nay thì tình hình nắng nóng gay gắt hơn mọi năm. Thì dưới sự chỉ đạo của Ban Giám đốc Công an tỉnh và Ủy ban nhân dân huyện, thì Công an huyện cũng đã ban hành văn bản chỉ đạo.
Về tăng cường công tác phòng cháy cháy rừng.
Và qua đó thì công an huyện cũng đã phối hợp với hạt kiểm lâm.
Các đơn vị chủ rừng nhà nước và Ủy ban nhân các xã thị trấn.
Tổ chức công tác tuyên truyền phòng cháy rừng đến người dân.
Cũng như đơn vị có diện tích rừng.
Đồng thời cũng yêu cầu các đơn vị chủ rừng.
Cũng như Ủy ban các xã thị trấn kiểm tra lại các phương án phòng cháy cháy rừng.
Và chuẩn bị lực lượng, phương tiện để kịp thời chữa cháy rừng.
Khi có cháy rừng xảy ra.
Phân công cho các cái đội là trực phòng cháy khi có mùa nắng xảy ra.
Là phải cháy trực trên các cái chốt điểm và có khi đi thì phải có mang theo bình chữa cháy.
Rồi ống dòm để mà quan sát khi có phát hiện lửa.
Thì báo ngay về cho công ty để mà phối hợp với ủy ban xã và kiểm lâm địa bàn để mà thực hiện.
Chữa cháy khi có tình huống xảy ra.
Thì hiện nay là có.
Cái chòi canh lửa.
Là kiên cố, nằm ở trên cái số 46 đó là điểm cao.
Để mà quan sát tất cả trên địa bàn khu vực.
Và các cái điểm mà có nguy cơ cháy là lực lượng của công ty.
Là đều cũng đóng chốt ngay các cái điểm đó để mà trực phòng cháy chữa cháy.
Cái ranh cản lửa thì năm 2024 thì công ty là.
Trên tất cả những cái điểm mà dễ xảy ra cháy là làm 24, 26 km.
Ngay từ đầu năm là tiến hành qua Tết là.
Ta làm lên ngay để mà mùa nắng là phải sử dụng.
các cái đường tranh này để mà khống chế vấn đề mà lửa lan.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết.
Tình trạng nắng nóng dự báo sẽ còn tiếp tục kéo dài.
Nguy cơ cháy rừng vẫn rất cao.
Bên cạnh sự vào cuộc quyết liệt của các lực lượng chức năng.
Chính quyền địa phương và đơn vị chủ rừng.
Thì quan trọng nhất vẫn là ý thức của người dân.
Việc chấp hành nghiêm các quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy rừng.
Chính là yếu tố tiên quyết góp phần bảo vệ những cánh rừng.
Bảo vệ lá phổi xanh của chúng ta.
Tránh khỏi những thiệt hại đáng tiếc do cháy gây ra.
Thưa quý vị, những năm gần đây.
Lượng hành khách qua cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Ngày một tăng cao.
Thực tế này đã dẫn đến gia tăng tình trạng xe cá nhân, xe hợp đồng.
Dừng đỗ đón trả khách trái quy định.
Gây lộn xộn mất an ninh trật tự.
Khu vực trong và ngoài sân bay.
Để đảm bảo an toàn giao thông, an ninh trật tự.
Phục vụ nhu cầu đi lại, nhất là trong dịp.
Cao điểm nghỉ lễ sắp tới.
Thì các lực lượng liên ngành thành phố Hà Nội.
Đang thực hiện kế hoạch phối hợp kiểm tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Xe hợp đồng không có hợp đồng vận chuyển.
Của từng chuyến đi hoặc thiếu các chi tiết.
Như điểm đi điểm đến.
Là một trong những lỗi vi phạm phổ biến.
Nhiều vi phạm thường gặp khác như xe không có phủ hiệu.
Không có giấy phép kinh doanh.
Hoặc lái xe không có thẻ nhận dạng theo quy định.
Nếu mà anh được cấp rồi mà anh không sử dụng.
Thì chúng tôi xử lý anh.
Còn nếu mà anh chưa được cấp.
Thì chúng tôi sẽ xử lý đơn vị kinh doanh vận tải.
Là hành vi không cấp thẻ nhận dạng cho lái xe.
Đấy, tôi nói rõ cho anh như thế.
Và cái thứ hai là xe của anh đang vi phạm.
Về điều kiện niêm yết.
Xe của anh không niêm yết.
cũng từ xe hợp đồng trên kính viên trước
và phía sau theo quy định
Qua thời gian mưa gió.
Thì cái tem đấy nó sẽ bị bong đúng không?
Thì người ta làm sạch cho em.
Thì bây giờ em về.
Em sẽ lên hợp tác xã bổ sung ngay.
Một là không có hợp đồng này.
Hai là vi phạm về xe.
Thì không niêm yết tem hợp đồng.
Và có trường hợp thì là gần xe là.
Không có kinh doanh vận tải là xe biển trắng.
Nhưng mà vẫn cố tình để vào vi phạm chở khách.
Cũng theo đồn cảnh sát sân bay quốc tế Nội Bài.
Thì hiện nay trong khu vực này.
Vẫn còn một số đối tượng cò mồi.
Hàng ngày lén lút trèo kéo hành khách đi xe.
Do vậy, lực lượng chức năng khuyến cáo người dân.
Cần thận trọng trong lựa chọn phương tiện.
Để tránh bị chặt chém.
Hoặc thuê phải các xe không đủ điều kiện kinh doanh vận tải.
Thực hiện kế hoạch 368 của thanh tra sở.
Giao thông vận tải, công an thành phố cũng như an ninh hàng không.
Thì sắp tới chúng tôi tiếp tục tăng cường.
Duy trì và xử lý nghiêm những trường hợp.
Đặc biệt là những cái trường hợp dừng đỗ.
Ở ngoài đường tuyến đường Võ Nguyên Giáp.
Cổng khu T1, T2.
Và tiếp tục tăng cường kiểm tra.
Về các quy định về điều kiện kinh doanh vận tải.
Trong khu sân đỗ.
Đặc biệt là về xe hành khách, xe chở người.
Kể từ đầu năm đến nay.
Các lực lượng đã phối hợp xử lý.
Gần 100 trường hợp vi phạm.
Về thể lệ vận tải trong khu vực bãi đỗ.
Phạt tiền trên 400 triệu đồng.
Và những vi phạm công khai như thế này.
Cũng đang ảnh hưởng không nhỏ.
Tới tình hình trật tự an toàn giao thông.
Tại khu vực sân bay Nội Bài.